Theo thông tin từ lãnh đạo đồn biên phòng cửa khẩu Tà Lùng, huyện Phục Hòa.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tìm kiếm ba nạn nhân mất tích tại mức 941 xã Đại Sơn, huyện Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng.
Vào rạng sáng ngày 11 tháng 8 thì nhiều người dân tụ tập tại mốc 941 để vượt biên trái phép.
Sang nước láng giềng Trung Quốc làm thuê và do số người đi trên bè mảng quá lớn.
Nên là đã làm gãy bè mảng và khiến cho ba người mất tích.
Ba nạn nhân là Hoàng Thị Niêm sinh năm 1970, Hoàng Văn Hảo sinh năm 1990.
Cùng ngụ tại huyện Quảng Uyên, Nông Thị Sen sinh năm 1986, ngụ tại huyện Phục Hòa.
Và lực lượng chức năng thì đang phối hợp tìm kiếm trong phạm vi 4 cây số.
Người được huy động tìm kiếm, nhưng đến giờ này thì vẫn chưa tìm được nạn nhân.